Liên quan đến việc thiếu điện của nhiều doanh nghiệp ở khu công nghiệp Giang Điền, tỉnh Đồng Nai.
Chỉ vì không thể đưa trạm biến áp 110 kV vào hoạt động dù đã đầu tư hơn 5 năm qua mà truyền hình nhân dân đã có bài phản ánh.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã tổ chức cuộc họp để tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu chính quyền thành phố Biên Hòa, huyện Trảng Bom và các sở ngành liên quan.
Chủ động phối hợp với Ban Quản lý Dự án Tổng Công ty Điện lực miền Nam khẩn trương tháo gỡ những vướng mắc.
Đồng thời địa phương trên cần sớm có phương án bàn giao mặt bằng các vị trí móng trụ còn vướng mắc.
Để đơn vị chủ đầu tư tiến hành thi công trong tháng 5, hoàn thành và đưa công trình đi vào hoạt động trong năm 2025.